Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ buôn lậu 4 container nhôm phế liệu của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Lâm An.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội buôn lậu.
Theo đó, lô hàng nêu trên gồm 4 container xuất khẩu do công ty Lâm An, quận 1, tp Hcm đứng tên mở tờ khai hải quan xuất khẩu đi Hàn Quốc ngày 7 tháng 11.
Trên tờ khai hải quan, doanh nghiệp khai báo là ống thép tròn mạ kẽm, thuế suất thuế xuất khẩu là 0%.
Tuy nhiên qua kiểm tra, đội giám sát và kiểm soát hải quan Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Phối hợp với đội hàng hóa xuất khẩu, đội kiểm soát hải quan cục Hải quan tp hcm.
Phát hiện toàn bộ 4 container là vỏ nhôm phế liệu có thuế suất thuế xuất khẩu là 22.
Với trị giá trên 2,8 tỷ đồng, gian lận thuế trên 620 triệu đồng.
Hiện vụ việc đã được khởi tố hình sự để xử lý theo pháp luật.
Chiều ngày 10 tháng 12, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra xử lý lô hàng trốn thuế là ván rổ.
Trị giá khoảng 11 tỷ đồng tại cảng Cát Lái.
Theo đó, qua công tác triển khai kế hoạch phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại năm hai nghìn.
Ngày 10 tháng 12 năm 2019, Cục Hải quan tp hcm chủ trì phối hợp các lực lượng chức năng.
Bắt giữ xử lý lô hàng trốn thuế trị giá lên đến 11 tỷ đồng.
Bao gồm 25 container được công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Sài Gòn Á Châu khai báo cùng lúc trên 14 tờ khai khác nhau tại Hải quan Bình Phước.
với tên hàng là ván lạng sản xuất từ gỗ cao su để hưởng thế suất 10%.
Tuy nhiên, qua kết quả kiểm tra thực tế, toàn bộ số hàng được khai báo tại Bình Phước.
Được tập kết tại cảng Cát Lái là gỗ xẻ, thuế suất 25%, chênh lệch thuế lên đến 3 tỷ đồng.
Vụ việc hiện đang được Cục Hải quan tp hcm phối hợp các cơ quan chức năng mở rộng điều tra xử lý.
Thưa quý vị, việc Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh nhận thù lao hàng tháng của nhà xuất bản Giáo dục.
Vẫn chưa hết nóng trên các phương tiện truyền thông.
Đây cũng là vấn đề mà các đại biểu quan tâm tại kỳ họp lần thứ 17 của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều ý kiến cho rằng cần phải xem xét dưới góc độ pháp lý và làm rõ trách nhiệm của những người có liên quan.
Xung quanh câu chuyện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm nhận thù lao hàng tháng của nhà xuất bản Giáo dục.
Trong việc biên soạn sách giáo khoa.
Đã dấy lên lo ngại sẽ thiếu tính dân chủ khách quan trong lựa chọn sách.
Không những vậy, việc làm này khi đối chiếu với các văn bản pháp luật đã bộc lộ nhiều bất cập. Trong nghị định hướng dẫn luật phòng chống tham nhũng của chính phủ, nghị định.

Đây là ba trường hợp mà tôi thấy là nó có dấu hiệu vi phạm rất rõ ràng, trực tiếp luật phòng chống tham nhũng.
Năm đầu tiên thực hiện một chương trình nhiều bộ sách giáo khoa đã nảy sinh những vấn đề mà luật không phủ sóng đến được.
Vì vậy, để đảm bảo tính minh bạch, công bằng trong cạnh tranh giữa các đơn vị biên soạn sách giáo khoa trong tình huống này.
Cần phải có một hành lang pháp lý đủ vững, cần sự giám sát chặt chẽ của cơ quan nhà nước.
Cái bộ sách đã ban hành, tức là nó trải qua rất là nhiều cái công đoạn.
Tức là phải thẩm định, phải phê duyệt trên cái cơ sở pháp lý cũng như là cơ sở khoa học của chương trình.
Theo cái nghị quyết 29 á, tức là người giáo viên có thể thể hiện một cách sáng tạo nhất trong quá trình giảng dạy của mình.
Phải giao cái trọng trách đó.
Cho họ. Không nên là dùng những cái sức mạnh, những cái quan.
Hệ của cái tổ chức này, tổ chức kia để chi phối trong cái vấn đề chọn sách đó của người giáo viên.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố làm rõ tính chất sự việc nhà xuất bản Giáo dục.
Chi thù lao cho Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm biên soạn bộ sách giáo khoa Chân trời sáng tạo.
Dự kiến trong tuần tới, Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức cuộc họp nhằm làm rõ trách nhiệm của những người liên quan.